Đây là những hình ảnh được camera ghi lại lúc bác sĩ bị hành hung tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh.
Bức xúc và buồn trước thái độ của người nhà bệnh nhân là cảm giác chung của các y bác sĩ khi chứng kiến đồng nghiệp của mình bị hành hung. Đứng trên quan điểm là lãnh đạo của bệnh viện thì chúng tôi cũng đã có ngay các cái giải pháp để mà ổn định cái tình hình. Thứ nhất là về trong đêm trực thì cái hệ thống trực lãnh đạo và trực hành chánh cũng đã tiến hành đến tại khoa cấp cứu để xác minh làm rõ sự việc cũng như là để động viên tinh thần của nhân viên y tế. Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh cũng
đây là những hình ảnh được camera ghi lại lúc bác sĩ bị hành hung tại khoa cấp cứu bệnh viện nhân dân gia định tp hcm